Hôm nay ngày hai tháng 1 là ngày nghỉ cuối cùng dịp nghỉ Tết Dương lịch, rất đông phương tiện di chuyển về nội đô Hà Nội.
Ghi nhận vào chiều cùng ngày, tại các cửa ngõ của thủ đô, đặc biệt trên tuyến Pháp Vân Cầu Giẽ và nút giao thông Pháp Vân, lượng phương tiện đổ về rất đông.
Ba giờ chiều nay tại tuyến Pháp Vân Cầu Rẽ, rất nhiều phương tiện dồn về nội đô.
Do lượng phương tiện đông cùng với việc trạm thu phí Đại Xuyên dừng hoạt động nên tại trạm thu phí Pháp Vân, Cầu Rẽ.
Các loại phương tiện phải xếp thành nhiều hàng để qua trạm nhưng vẫn bị ùn ứ trước cửa trạm soát vé.
Để tránh ủn tắc, gần 100 nhân viên tại trạm thu phí làm việc hết công suất, phân luồng, mở thêm cửa soát vé.
Từ 13 giờ ngày mùng 2 thì chúng tôi đã mở hết tất cả 12 cửa của trạm thu phí Pháp Vân và thêm 3 cửa ngược chiều.
Các phương tiện thì cũng đang biến động theo xu hướng tăng và đỉnh điểm sẽ từ 13 giờ đến 20 giờ ngày mùng 2.
Chúng tôi cũng đã lập các phương án phân làn ra quốc lộ 1 cụ thể qua trạm Thường Tín.
Qua trạm Vạn Điểm và có các lực lượng trực 24/24 để đảm bảo giải phóng và chống ùn tắc.
Kết hợp với lực lượng chức năng cảnh sát giao thông của Hà Nội và C67 làm nhiệm vụ bảo đảm trên tuyến.
Nút giao Pháp Vân, điểm chính cửa ngõ phía nam của thủ đô bị ùn tắc cục bộ do việc điều chuyển luồng tuyến.
Từ bến xe Mỹ Đình về bến xe nước ngầm.
Kết hợp với lượng phương tiện đổ rồn ngày cuối dịp lễ Tết Dương lịch nên lượng phương tiện tăng đột biến.
Để giảm áp lực giao thông nội đô, tránh ủn tắc.
Lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông đã phân luồng từ xa, tránh xung đột giao thông tại các nút giao. Nếu như mình mà cho các phương tiện đi thẳng này thì nó sẽ gây ra vì trong này có.
Nút ở ngã Ba Vân thì nó sẽ kéo ra đây thì lúc nó dồn cả bốn lưới thì không thể thoát được. Bản thân chúng tôi phải chặn cái đầu này để mở thêm cái chiều kia để cho các phương tiện đi theo cái chiều này và vòng cua theo chiều kia để nó giảm cho cái khối lượng ở trong cái đường vào Vân Vân. Chứ còn nếu mình cho ồ ạt như này vào thì nó sẽ gây ra bốn các cái ngã tư thì nó sẽ gây ra tắc chung toàn bộ luôn. Nên mình phải phân về cái chuyến đường Tam Trinh này xong đến đầu kia người ta sẽ quay lại. Quay lại thì bắt đầu dần dần nó đi vào này thì nó giảm cả tải cho các cái khối lượng ở bên trong nội thành. Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong 3 ngày.
Toàn quốc đã xảy ra 93 vụ tai nạn giao thông, làm 79 người chết, bị thương 54 người.
Riêng ngày hai tháng 1, ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ, toàn quốc đã xảy ra 32 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 23 người, bị thương 23 người.
Mặc dù nhu cầu đi lại của nhân dân tăng cao, nhưng do công tác chuẩn bị và triển khai có hiệu quả phương án tổ chức giao thông vận tải.
Và tăng cường tuần tra, kiểm soát nên tình hình trật tự an toàn giao thông trên toàn quốc được duy trì ổn định.
An toàn, thông suốt, không xảy ra tai nạn đặc biệt nghiêm trọng, không xảy ra ủn tắc giao thông kéo dài.
Tuy nhiên vẫn còn tình trạng tăng giá vé, ô tô chở vượt số người quy định trên một số tuyến.
Và tình trạng ùn ứ cục bộ tại một số nút giao thông.